Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa khởi tố bắt tạm giam Vũ Minh Cương.
Trú tại thành phố Hà Nội để điều tra làm rõ về hành vi dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Vào ngày 3 tháng 6, Vũ Minh Cương điều khiển xe máy di chuyển từ Hà Nội vào thành phố Đà Nẵng.
Trên đường đi dọc quốc lộ 1A qua nhiều tỉnh thành phố, trong đó có Quảng Bình.
Cương đã nhiều lần cho xe áp sát các trẻ em gái và phụ nữ để thực hiện hành vi sàm sỡ.
Chỉ sau 48 giờ đồng hồ, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng Vũ Minh Cương.
Khi đang trên đường quay trở về thành phố Hà Nội.